Công tác cứu chữa người bị thương và tìm kiếm người mất tích đang được tích cực triển khai.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại hiện trường của vụ tai nạn.
Trước đó vào lúc 2 giờ ngày 20 tháng 8, tại khu vực đường lò 95 m.
Tại vỉa 61 mỏ than Thành Công đã xảy ra vụ tai nạn bụt túi nước đường lò.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, tại hiện trường có khoảng 20 công nhân đang làm việc.
Trong số này có một người đã tử vong là anh Triệu Quang Việt, công nhân xí nghiệp than Thành Công.
Hiện tại vẫn còn một trường hợp bị mất tích là anh Phạm Anh Vân, phân xưởng số 5, công trường Thành Công.
Số công nhân còn lại tự thoát ra ngoài hoặc được cứu hộ.
Hiện tại có 10 người bị thương đang được chăm sóc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do bột túi nước trong hầm lò.

Cái giằng ép vào hông ôm giằng, xong rồi xuống là mấy anh em ở dưới là trôi hết xuống, là không kịp, không chạy được đâu cả. Bọn em là người ra muộn nhất thôi.
Hiện tại, các lực lượng chức năng và ngành than đang huy động lực lượng triển khai các phương án cứu hộ cứu nạn.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Quảng Nam và Công an thành phố Hạ Long.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Đại tá Thái Hồng Công, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Phối hợp thực hiện phương án cứu hộ, đồng thời nắm tình hình, tổ chức các biện pháp xác minh.
Làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Hậu quả, tiếp tục tìm kiếm người mất tích.
Ghi nhận tại hiện trường đang có 100 người tham gia công tác cứu hộ, cứu nạn.
Trong đó 39 người đã tiếp cận được điểm xảy ra bột túi nước.
Công tác tìm kiếm nạn nhân bị mất tích đang được khẩn trương tiến hành.
Thời điểm này thì máy móc đang được tập trung để bơm toàn bộ cái lượng nước ở trong đường lò ra.
Và theo kế hoạch phương án tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Ngay sau khi lượng nước trong đường lò được đưa ra.
Thì nhân lực và phương tiện của công ty than Hòn Gai.
Cũng như là một số đơn vị liên quan của ngành than ở khu vực Hạ Long này.
Sẽ tập trung toàn bộ nhân lực và phương tiện để mà khẩn trương tìm kiếm nạn nhân.
Hiện đang bị mắc kẹt trong đường lò.
Hiện nay đó là anh Phạm Anh Vân, sinh năm 1988, là thợ lò bậc 3 trên 6.
Diễn biến tiếp theo về công tác cứu hộ cứu nạn tại hiện trường.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong những bản tin thời sự tiếp theo.
Liên quan đến vụ án công ty cổ phần đầu tư Tâm Mặt Trời lừa đảo.
Để chiếm đoạt số tiền gần 122 tỷ đồng xảy ra vào năm 2012.
Vào ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tống đạt cáo trạng lần hai.
Và giữ nguyên quan điểm truy tố 4 bị can nguyên là lãnh đạo Công ty Cổ phần Đầu tư Tâm Mặt Trời.
gọi tắt là công ty Tâm Mặt Trời, về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Mạng internet hoặc thiết bị số thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 226 b Bộ luật hình sự.
Bốn bị can gồm Nguyễn Hoàng Vũ, nguyên tổng giám đốc, Thiên Sanh Trí, nguyên phó tổng giám đốc.
Đỗ Văn Hiền, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Lê Văn Đình.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tâm Mặt Trời.
Theo cáo trạng, vào cuối năm 2012, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Và Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao nhận được đơn của nhiều công dân.
Tố giác một số đối tượng công ty Tâm Mặt Trời đã sử dụng mạng internet lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lớn.
Quá trình điều tra đã xác định công ty Tâm Mặt Trời được Vũ, Hiền, Đình và Trí thành lập từ tháng 9 năm 2009.
Có trụ sở tại phường Đa Cao, quận 1, tp Hcm, văn phòng giao dịch tại phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm.
Mặc dù chưa được Cục Thương mại điện tử và Công nghệ Thông tin Bộ Công Thương cấp phép.
Trong lĩnh vực kinh doanh sản giao dịch thương mại điện tử.
Nhưng các đối tượng công ty Tâm Mặt Trời vẫn hoạt động kinh doanh lĩnh vực này.
Lập website www.emt.vn hoặc www.emt.com.vn để tạo ra các gian hàng ảo.
Giống như sàn giao dịch thương mại điện tử để lừa bán cho khách hàng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2009 đến tháng 10 năm 2012.
Các bị can đã bán ra tổng số 23.348 gian hàng ảo, thu được số tiền hơn 121,7 tỷ đồng.
Kết quả điều tra và điều tra.
Bổ sung xác định bốn đối tượng đã chiếm đoạt số tiền hơn 8,7 tỷ đồng để chia nhau.
Trong đó, Vũ hưởng gần 2,6 tỷ đồng, Hiền được hơn 2,7 tỷ đồng, Đình chiếm gần 2,7 tỷ đồng.
Và Trí chiếm đoạt gần 700 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền này đã bị các bị can chiếm dụng sử dụng vào mục đích cá nhân.
Cũng liên quan đến tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thời gian qua, lực lượng công an toàn quốc nói chung và lực lượng công an tỉnh Quảng Nam nói riêng.
Đang tăng cường các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh với loại tội phạm này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao ở Quảng Nam.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, tháng 7 năm 2000.
Lực lượng công an Quảng Nam đã triệt xóa hai nhóm đối tượng sử dụng công nghệ cao với thủ đoạn tinh vi.
Để lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Trong đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam.
Đã bắt và khởi tố hai bị can với thủ đoạn lợi dụng lỗ hổng bảo mật OpenSSL.
Đối tượng đã viết chương trình mã thực thi tấn công vào website OnPay.
Và đánh cắp thông tin thẻ tín dụng của khách hàng đã thanh toán trên OnPay.
Sau đó sử dụng thông tin tài khoản tín dụng của các chủ tài khoản bị đánh cắp này.
Để chiếm đoạt hơn 700 triệu đồng.
Hầu hết nạn nhân bị lấy cắp tài khoản đa số là người Úc với mã bảo mật trên 30.000 tài khoản. Lợi dụng lỗ.
Khi mình tấn công vào fanpage thì có thông tin được bị lộ ra bên ngoài.
Do đó mình có thể từ đó mình lấy được thông tin của hệ thống.
Sau đó mình mới thông qua các diễn đàn, mình mới cảm thấy những người nào có nhu cầu mua những thông tin đó.
Thì mình chuyển thông tin đó cho họ, sau đó họ chuyển thông tin, họ sẽ chuyển tiền cho mình.
Gần đây nhất, ngày 28 tháng 7, Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã phá chuyên án, bắt khẩn cấp 4 đối tượng cùng trú thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Về hành vi sử dụng mạng Internet chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Thủ đoạn của bọn chúng là đưa thông tin giả với nội dung cần bán các loại xe máy đã qua sử dụng.
Trên các trang mạng muabánxe.net, muabánxe.com.
Khi người có nhu cầu mua các tài sản trên liên lạc, đối tượng yêu cầu họ đặt cọc tiền.
Vào tài khoản ngân hàng của chúng để chiếm đoạt số tiền này.
Một thủ đoạn khác mà các đối tượng sử dụng để lừa đảo là lập một tài khoản.
Trên trang web vbay.com và nhắn tin cho những người cùng chơi game trực tuyến.
Truy cập website trianqua.com, nạp thẻ cào để nhận thưởng và chiếm đoạt số tiền này.
Ngoài ra, thông qua mạng xã hội Zalo, các đối tượng gửi tin nhắn thông báo.
Chủ thuê bao đã trúng thưởng xe máy và tiền mặt, sau đó hướng dẫn yêu cầu chủ thuê bao.
Ứng trước một số tiền để nộp thuế giá trị gia tăng.
Chi phí trao thưởng vào tài khoản bọn chúng và chiếm đoạt số tiền trên.
Đề nghị các cá nhân cũng như các đơn vị có sử dụng tài khoản giao dịch qua mạng.
Cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác, đặc biệt các ngân hàng cần phải chú ý vấn đề.
Là quản lý, thường xuyên kiểm tra chế độ bảo mật trong cái trang thương mại điện tử.
Để tránh các đối tượng lợi dụng các lỗ hổng để tấn công và nhằm chiếm đoạt tài sản.
trước tình hình trên công an tỉnh quảng nghiên
Quảng Nam đã đề ra nhiều giải pháp để chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Ngăn chặn hiệu quả hoạt động của loại tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam yêu cầu công an các địa phương, đơn vị nơi có vụ việc xảy ra.
Khẩn trương tập trung lực lượng, phối hợp với công an các đơn vị liên quan điều tra.
Làm rõ, xử lý nghiêm hành vi phạm tội của các đối tượng, đồng thời phối hợp với Viện Kiểm sát.
Tòa án nhân dân cung cấp đưa ra xét xử điểm, xét xử lưu động nhằm răn đe, phòng ngừa chung.
Tiếp tục với những thông tin về các vụ án mạng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bến Tre vừa bắt tạm giam Nguyễn Việt Thắng.
Sinh năm 1996, thường trú xã Đa Phước Hội, huyện Mỏ Cầy Nam để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 12 h 45 phút ngày 19 tháng 8 năm 2015, do có quen biết từ trước nên Nguyễn Việt Thắng.
Phan Văn Rỉnh, Võ Minh Trí cùng hai thanh niên ở địa phương đến nhà một người bạn trong ấp An Quy để nhậu.
Trong lúc nhậu, Võ Minh Trí đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã với Nguyễn Việt Thắng.
Sau đó Thắng về nhà người quen lấy dao nhọn chặn đường đánh trả thù Trí nhưng không gặp.
Lúc này Phan Văn Rỉnh đi ngang qua cũng bị Thắng dùng dao đâm nên bỏ chạy.
Sau đó Thắng gặp Trí và tiếp tục dùng dao đâm vào ngực trái làm Trí tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Nguyễn Việt Thắng đã đến công an xã đầu thú, vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tòa nhân dân tỉnh Nghệ An vào ngày hôm qua đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Chí Hà.
Sinh năm 1980, trú tại xã Hưng Long, huyện Hưng Nguyên về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 27 tháng 2 năm 2014, Lê Chí Hà trên đường đi chơi về.
Thấy một nhà trong xã tổ chức đám cưới nên vào chơi.
Tại đây, anh Nguyễn Quốc Thanh chú cùng xã rót rượu mời Hà nhưng Hà.
Từ chối và tỏ thái độ thiếu tôn trọng. Thanh liền đấm vào mặt Hà khiến Hà bị chảy máu.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn, Hà về nhà lấy dao Thái Lan sang tìm Thanh.
Trong lúc xô xát, Hà dùng dao đâm một nhát trúng cổ Thanh.
Tuy được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng Thanh đã không qua khỏi.
Tại phiên tòa, bị cáo Hà đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Và hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Chí Hà 14 năm tù về tội giết người.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày hôm qua đưa tin đã có nhiều tiếng súng và bom nổ.
Bên ngoài cung điện Dolmabahce ở thành phố Istanbul.
Một trong những nơi thu hút nhiều khách du lịch và cũng là nơi đặt trụ sở văn phòng thủ tướng của nước này.
Tuy nhiên hiện chưa rõ là có thương vong hay không.
Theo kênh truyền hình NTV và hãng thông tấn Dogan, ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ hai đối tượng mang theo vũ khí tầm xa.
Và một quả bom ở khu vực quanh lãnh sự quán Đức.
Chưa có tổ chức hay cá nhân nào thừa nhận đứng sau vụ việc này.
Vụ tấn công xảy ra trong bối cảnh căng thẳng đang gia tăng ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau khi chính phủ nước này phát động chiến dịch chống khủng bố quy mô lớn.
Nhằm vào lực lượng nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Syria cùng các tay súng người Kurd chống chính quyền.
Trong một diễn biến khác cùng ngày, ít nhất 8 binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ đã thiệt mạng và 7 người bị thương.
Khi một quả bom được kích nổ bằng thiết bị điều khiển từ xa.
Nhằm vào đoàn xe quân sự ở huyện Silvan, tỉnh Siirt thuộc đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Quân đội cáo buộc các thành viên Đảng Công nhân Người Quốc PKK thực hiện vụ tấn công này.
Còn tại Syria, một vụ đánh bom khác cũng đã diễn ra khi hung thủ kích nổ quả bom.
Đặt trong một chiếc xe hơi ngay bên ngoài các cơ sở của người Quốc ở phía đông bắc Syri.
Vụ việc đã khiến hàng chục người thương vong.
Theo các nhân chứng, thì vụ nổ xảy ra ở phía đông nam thành phố Qamishli, gần biên giới Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syri cho biết.
Là tính đến thời điểm này thì đã có ít nhất 11 người thiệt mạng và khoảng 29 người khác bị thương.
Hung thủ của vụ đánh bom tự sát này được xác nhận là Abu Mohammed al-Asari.
Một phần tử thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Vụ tấn công trên lại tiếp tục kéo dài chuỗi bất ổn hiện nay ở quốc gia Trung Đông này.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng mới đây cũng đã nhận trách nhiệm về vụ nổ súng.
Vào cảnh sát hôm qua tại Tunisia khiến một sĩ quan thiệt mạng.
Điều tra ban đầu cho thấy là có hai thanh niên đi trên một chiếc xe máy.
vào thời điểm xảy ra

Này đã bắn thẳng về phía các sĩ quan cảnh sát đang làm nhiệm vụ.
Khiến một người chết trên đường đi cấp cứu và hai người khác bị thương nặng.
Được biết, địa điểm xảy ra vụ việc trên là tại bãi biển Su Sê.
Nơi mà cách đây không lâu cũng đã xảy ra một vụ xả súng đẫm máu khiến 38 người chết.
Những vụ khủng bố đẫm máu thời gian qua đã.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ, kiểu thời tiết nhiều mây và có mưa rông không duy trì được lâu.
Dự báo trong ngày mai, mưa rào và dông chỉ xuất hiện ở một vài nơi trên khu vực.
Với thời gian không kéo dài.
Ban ngày trời có nắng và quá trình tăng nhiệt lại bắt đầu diễn ra.
Cường độ nắng được dự báo không mạnh nên nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 31 đến 34 độ.
Sau đó tăng dần lên trong ngày thứ Bảy và Chủ nhật nhưng mức nhiệt không cao.
Trưa chiều phổ biến từ 32 đến 35 độ, một vài nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Giải mây rông ở phía Bắc cũng di chuyển xuống khu vực này.
Và gây mưa rông ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh trong đêm qua.
Dự báo sang ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là nơi có thời tiết dễ chịu hơn cả.
Với nhiệt độ ở dưới ngưỡng 36 độ và mưa rông xuất hiện ở một vài nơi.
Sau đó nhiệt độ tăng chậm trở lại.
Riêng các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong suốt 3 ngày tới trời tiếp tục ít mưa, ngày nắng nhiều và một vài nơi còn có nắng nóng.
Nên tình trạng thiếu nước vẫn còn ảnh hưởng đến cuộc sống và sinh hoạt của người dân ở khu vực này.
Nhiệt độ phổ biến từ 33 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 21 đến ngày 23, ngày nắng gián đoạn, chiều tối chuyển nhiều mây.
Có mưa rào và dông, cần đề phòng sấm sét và gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam trên khu vực Nam Bộ đang có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Do vậy mà mưa rào và rông có xu hướng tăng lên cả về diện và lượng.
Đồng thời nguy cơ xảy ra tố lốc, sấm sét và gió giật mạnh trong cơn dông là rất cao.
nên người dân nên đừng có tìm hiểu
Cần đặc biệt lưu ý phòng tránh. Ban ngày đôi lúc có nắng nhẹ.
Xen lẫn những khoảng thời gian nhiều mây nên nhiệt độ cao nhất không vượt quá mức.
nơi đây cần đặc biệt lưu ý phòng tránh ban ngày đôi lúc còn nắng nhiều mây nên nhiệt độ cao nhất không vượt quá mức ba mươi ba độ